Sáng ngày 29 tháng 10, tại công trình đang thi công nằm trên giao lộ góc Huỳnh Tấn Phát, Nguyễn Hành.
Phường Khuê Trung, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ tai nạn lao động khiến một người tử vong.
Nạn nhân là anh Nguyễn Văn Phú, 26 tuổi, trú tại huyện Bắc Trà My, tỉnh Quảng Nam.
Đang thi công tại công trình khách sạn 7 tầng. Thông tin ban đầu cho biết trong quá trình di chuyển.
Từ tầng 1 lên tầng 4, anh này bị trượt chân tại cầu thang, rơi xuống đất và tử vong tại chỗ.
Hiện các cơ quan chức năng đã đến hiện trường và tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.